hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Nhà máy luyện chì kẽm công suất 5.000 tấn sản phẩm một năm của công ty cổ phần khoáng sản Nari Hamico ở xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn.
Được xây dựng từ năm 2012 nhưng chỉ sản xuất được một thời gian ngắn.
Từ năm 2014 đến nay, nhà máy ngừng hoạt động.
Những ngày này, bao trùm nhà máy là khung cảnh vắng lặng.
Đi sâu vào khu vực nhà máy, nhà xưởng, máy móc nằm bất động.
Máy móc thiết bị hoen dỉ, không một bóng người làm việc.
Còn đây là mỏ sắt Bản Cuôn ở huyện Chợ Đồn của công ty cổ phần vật tư và thiết bị toàn bộ Matesim.
Công trường không một bóng người, máy móc xe tải bỏ hoang đã lâu.
Mỏ sắt này cũng đã ngừng khai thác gần 3 năm nay.
Mấy năm trước, mỏ sắt này được kỳ vọng sẽ cung cấp nguồn nguyên liệu ổn định để doanh nghiệp này xây dựng nhà máy chế biến.
Tuy nhiên, mỏ ngừng hoạt động, dự án xây dựng nhà máy cũng chỉ còn tồn tại trên giấy.
Đất đã cấp cho doanh nghiệp này cũng bỏ hoang từ lâu.
Đây chỉ là một trong những nhà máy chế biến khoáng sản đang gặp khó khăn trong sản xuất ở Bắc Kạn.
Bắc Kạn là tỉnh có chữ lượng khoáng sản khá lớn với nhiều chủng loại khá phong phú như quặng sắt, chì, kẽm.
Một thời gian dài, những loại khoáng sản này chủ yếu chỉ khai thác rồi bán thô, hiệu quả kinh tế thấp, tiền thu ngân sách không đáng là bao.
Gần đây, Bắc Kạn chủ trương chế biến sâu khoáng sản tại địa phương.
Để nâng cao giá trị, từ đó tăng thu ngân sách. Để thực hiện tham vọng này, từ năm 2011 đến năm 2016, trên địa bàn tỉnh đã có 72 giấy phép hoạt động khoáng sản được cấp.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh còn 25 mỏ khoáng sản đang khai thác, trong đó có 6 mỏ chì kẽm, 2 mỏ quặng sắt.
Tuy nhiên, trái ngược với số lượng mỏ được cấp khá lớn thì số nhà máy chế biến hoạt động hiệu quả lại rất ít.
Nhiều nhà máy luôn trong tình trạng thiếu nguyên liệu phục vụ sản xuất.
Đây là dây chuyền luyện chì công suất 5.000 tấn một năm của công ty cổ phần khoáng sản Bắc Kạn ở huyện Chợ Đồn.
Được lắp đặt từ đầu năm 2015 với tổng mức đầu tư 57 tỷ đồng.
Dây chuyền bao gồm hai hạng mục là giàn thiêu kết và lò luyện chì.
Sản phẩm sau thiêu kết đưa vào lò luyện thành chì kim loại 98%.
Tuy nhiên, loại trừ một số nguyên nhân khác.
Việc thường xuyên thiếu nguyên liệu cũng khiến nhà máy này hoạt động dưới công suất thiết kế.
Có thời điểm phải ngừng sản xuất. Thì bây giờ bất kể một cái nhà máy nào sản xuất cũng thế thôi, thì cái nguyên liệu đầu vào là rất quan trọng. Một nhà máy mà muốn hoạt động ổn định thì trước mắt là phải có cái đủ nguồn nguyên liệu. Đối với nhà máy luyện chì vừa qua thì hoạt động thì chỉ là cầm chừng. Mỗi tháng cũng chỉ hoạt động được khoảng độ 17 đến 18 ngày là cũng hết nguyên liệu.
Việc thiếu nguyên liệu phục vụ chế biến.
Một phần do sản lượng khai thác thấp so với chữ lượng đã thăm dò của các mỏ.
Điều này được thể hiện rõ khi trong giai đoạn từ năm 2015 đến hai nghìn.
Sản lượng khai thác chì kẽm trung bình hàng năm mới đạt hơn 86% tổng sản lượng theo công suất khai thác cấp phép.
Sản lượng quặng sắt mới đạt gần 13%, tương đương gần 20.000 tấn một năm.
Nhiều nhà máy chế biến ở trong tỉnh thiếu nguyên liệu.
Nhưng một lượng khoáng sản vẫn bị bán thô ra.

Đó là nghịch lý đã và đang diễn ra ở Bắc Kạn.
Chỉ tính riêng từ năm 2011 đến hai nghìn.
Khối lượng khoáng sản vận chuyển trên địa bàn tỉnh là trên 821.000 tấn.
Nhưng có tới hơn 600.000 tấn quặng thô được vận chuyển ra ngoài tỉnh để chế biến.
Nếu không chế biến sâu.
Thì cái việc vận chuyển, điều đầu tiên ảnh hưởng lớn nhất đó là cái hạ tầng giao thông. Đó là hạ tầng giao thông.
Và điều thứ hai đó là khi mà khai thác và xử lý đến cái mức đó gọi là tinh quặng thì cái ô nhiễm môi trường để lại cho địa phương là rất lớn.
Cái nữa là cái thu ngân sách.
Cái giá trị gia tăng toàn bộ trong cái khâu thu ngân sách là cơ bản là chỗ khác chứ không phải của tỉnh Bắc Kạn.
Mà cái đấy là không phải anh em tôi mà cả toàn dân là không mong muốn cái đó.
Không chế biến sâu tại chỗ cũng đồng nghĩa không có thêm giá trị gia tăng.
Không tạo thêm việc làm cho người dân và nguồn thuế thu được cũng đạt thấp.
Điển hình như tại Chợ Đồn, huyện có nhiều mỏ và nhà máy chế biến khoáng sản nhất tỉnh.
Hiện chỉ có một lượng việc làm từ các mỏ khoáng sản đang khai thác.
Tuy nhiên, tại các nhà máy chế biến, số lượng việc làm cũng không nhiều.
khoáng sản cũng không nhiều
Sản cũng đóng góp lớn cho tổng thu ngân sách của huyện.
Do đó, việc một số nhà máy chế biến gặp khó khăn cũng sẽ ảnh hưởng đến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của huyện Chợ Đồn.
Thì hiện nay thì một.

Tuy nhiên trong quá trình thực hiện thì về công nghệ, về trình độ chuyên môn của chuyên gia thì cũng thực hiện tiến độ.

Kết quả đạt được theo mong muốn thì chưa cao.
Với góc độ là địa phương thì tôi cũng trong mong muốn rằng là tỉnh chúng ta cần đánh giá hết sức cụ thể và tạo điều kiện cho những doanh nghiệp đã đầu tư các cái nhà máy chế biến.
Để làm sao cái nguồn nguyên liệu trên địa bàn của chúng ta tập trung vào những nhà máy, những cơ sở đó để làm sao chúng ta tạo điều kiện cho các cơ sở đầu tư phát triển tốt.
Đồng thời cũng giảm áp lực việc vận chuyển tinh quặng ra khỏi địa bàn, làm một số hệ thống giao thông của chúng ta bị xuống cấp hoặc là gây mất đảm bảo an toàn giao thông.
Chế biến sâu khoáng sản gặp khó khăn và không đạt được kỳ vọng, ảnh hưởng rất lớn đến tình hình thu ngân sách của Bắc Kạn.
Hiện nay, mỗi năm tỉnh Bắc Kạn thu ngân sách mới đạt khoảng 600 tỷ, là một trong những tỉnh thu ngân sách thấp nhất cả nước.
Nguyên nhân một phần là do giá trị gia tăng từ lĩnh vực khai thác khoáng sản đạt thấp.
Trong khi đó, tỷ trọng từ lĩnh vực này đóng góp vào ngân sách của tỉnh là khá lớn.
Điều này đã được thể hiện qua những con số thực tế như trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm hai nghìn mười.
Các nguồn thu từ hoạt động khai thác, chế biến khoáng sản của toàn tỉnh mới đạt hơn 490 tỷ đồng.
Thu ngân sách đạt thấp nhưng tình trạng nợ đọng thuế, phí của các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực khoáng sản.
Tại Bắc Kạn vẫn diễn ra.
Chỉ tính riêng trong năm 2016, số nợ đọng thuế, phí còn gần 62 tỷ đồng.
Đến nay, số nợ vẫn còn hàng chục tỷ đồng.
Trong số này có tới 50% là nợ khó đòi, chủ yếu là nợ tiền thuế, tiền thuê đất và tiền cấp quyền hoạt động.
Một số mỏ mặc dù đã hết hạn khai thác nhưng chưa thực hiện đề án đóng cửa mỏ.
Doanh nghiệp biến mất khỏi địa bàn và chưa hoàn thành nghĩa vụ nộp ngân sách nhà nước.
Hiệu quả chế biến sâu.